Trói buộc, hành hung và bắt nạn nhân liên lạc với người thân, mang tiền đến trả nợ. Qua tin báo của người dân, Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt giữ Trần Trọng Phú Thái và Trần Đức Mạnh. Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 vừa qua, thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng đã đón 170.000 lượt khách du lịch.
Và xuyên suốt trong 5 ngày nghỉ lễ, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an thành phố Đà Lạt đã triển khai các biện pháp công tác.
Phối hợp cùng các cơ quan chức năng đảm bảo an ninh an toàn cho người dân và du khách, góp phần vào một mùa du lịch an toàn, thành công.
Để chủ động đón khách, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tuyên truyền kiểm tra nhắc nhở các chủ cơ sở.
Chấp hành nghiêm quy định về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy, đồng thời tham gia cùng các đoàn liên ngành của tỉnh và thành phố.
Kiểm tra giám sát chặt chẽ gần 2.300 cơ sở hoạt động trên lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, tiến hành rà soát các cơ sở kinh doanh vận tải lưu trú, cho thuê xe mô tô, ô tô.
Để tổ chức tuyên truyền cam kết thực hiện nghiêm các quy định về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy và trật tự an toàn giao thông.
Thứ nhất, đối với nhân viên kinh doanh của mình, tức là những anh em lái xe.
Thì thứ nhất là bắt buộc anh em phải thực hiện tốt nội quy quy chế công ty về việc đón khách.
Cũng như là đầy đủ những thủ tục như là bằng lái xe hoặc là tất cả những giấy tờ liên quan tới kinh doanh taxi.
Để đảm bảo an toàn khi kinh doanh khách.
Đối với những trường hợp mà anh em lái xe có vi phạm giao thông và khi bị cơ quan cảnh sát giao thông.
Họ gửi biên bản về thì trước mắt.
Công ty sẽ đình chỉ ca đối với những trường hợp, bởi vì những trường hợp mà đã có gửi thông báo.
Thì anh em đó sẽ không có bằng lái, thì sẽ không đủ điều kiện, thì công ty nhất quyết xử lý nghiêm.
Và cái thứ hai là yêu cầu tất cả những anh em đó là xử lý đúng theo luật quy định.
Dịp nghỉ lễ năm nay, thành phố Đà Lạt cũng tổ chức nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc, phong phú.
Trong đó có hai sự kiện lớn diễn ra 4 ngày liên tiếp tại sân vận động Đà Lạt và quảng trường Lâm Viên.
Thu hút hàng chục nghìn người.
Tại đây, các lực lượng cảnh sát hình sự, ma túy, hóa trang kết hợp với cảnh sát giao thông trật tự.
Cơ động, công an phường, xã túc trực xuyên suốt nhằm phòng ngừa ngăn chặn các loại tội phạm.
Thường hoạt động nơi đông người như trộm cắp, móc túi, tăng cường các biện pháp an ninh.
Phòng ngừa các vấn đề phức tạp.
Sĩ của mình làm việc rất là nghiêm túc, cái đứng những cái vị trí gọi là có thể nhìn thấy được trật tự an ninh của toàn thể cái khách du lịch ở đây, đảm bảo được cái trật tự cái giao thông. Suốt kỳ nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh trực chiến 100% cùng các lực lượng cảnh sát cơ động.
Và công an cơ sở tổ chức tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ, xử lý các hành vi là nguyên nhân chủ yếu gây tai nạn giao thông.
Như phóng nhanh vượt ẩu, đi sai làn đường, vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Mặc dù cái thời tiết rất là nắng nóng nhưng mà cán bộ cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt là thường trực chiến đấu ở ngoài mặt đường.
Với cái tinh thần phục vụ.
Nhân dân hết mình với công việc, đảm bảo cho nhân dân và du khách đến với Đà Lạt có một cái kỳ nghỉ thật là vui vẻ và an toàn.
Đáng chú ý, từ chiều ngày 29 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện một số thông tin Đà Lạt có biến lớn, Đà Lạt xảy ra bạo động.
Gây bất an lo lắng trong người dân và du khách.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp chặt chẽ cùng các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an nắm, đánh giá và bác bỏ các thông tin sai sự thật.
Xử lý 6 trường hợp tung tin đồn, kịp thời trấn an dư luận.
Sau 5 ngày nghỉ lễ, tình hình an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông được đảm bảo, không phát sinh án nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng và các tình huống phức tạp.
Có được kết quả như vậy chính là sự nỗ lực của từng cán bộ chiến sĩ, sự hiệp đồng chặt chẽ của các đơn vị trong công an tỉnh.
Tiếp tục khẳng định trách nhiệm của lực lượng công an đối với sự an toàn, an ninh của mọi người, mọi nhà.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Tổ chức Trẻ Em Rồng Xanh tại Hà Nội.
Đã phối hợp với Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh tiếp tục giải cứu thành công 5 nạn nhân là công dân Việt Nam bị lừa bán ra nước ngoài.
Với chiều bài việc nhẹ lương cao.
Và ngày hôm nay mùng 2 tháng 5, các lực lượng đã đưa 5 nạn nhân về đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo an toàn.
Trong 5 nạn nhân được giải cứu lần này thì có 3 nam và 2 nữ đều ở tỉnh Tây Ninh.
Qua điều tra xác minh ban đầu, với chiêu bài việc nhẹ lương cao, các đối tượng mua bán người đã dụ dỗ các công dân.
Làm hộ chiếu để xuất cảnh sang Thái Lan làm việc, nhưng chúng đã đưa 5 công dân này.
Sang đặc khu kinh tế Bò Kẹo của Lào.
Tại đây, các công dân bị cưỡng bức làm việc với hình thức lập các tài khoản ảo, lừa đảo qua mạng để chiếm đoạt tài sản.
Mỗi ngày làm việc từ 13 đến 18 tiếng đồng hồ, nếu không đủ chỉ tiêu sẽ bị bạo hành, không trả lương.
Nếu muốn về Việt Nam thì phải trả từ 150 đến 200 triệu đồng.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một kho phế liệu thuộc xã An Hòa, huyện Châu Thành của tỉnh An Giang.
Vụ cháy đã thiêu rụi hoàn toàn kho phế liệu rộng khoảng gần 500 m hai, rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, kho phế liệu trên do ông Phạm Ngô Phú làm chủ hộ và quản lý.
Do trong kho chứa số lượng lớn phế liệu dễ cháy là vải vụn, giấy, nhựa các loại nên ngọn lửa bùng phát rất nhanh.
Sau khi nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động 5 xe chữa cháy.
Và nhiều máy bơm chuyên dụng cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp cùng với lực lượng lân cận tham gia khống chế đám cháy.
Sau thời gian nỗ lực của các lực lượng tham gia chữa cháy, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn, không để cháy lan sang các hộ lân cận.
Vụ cháy rất may không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Nguyên nhân dẫn đến vụ hỏa hoạn đang được điều tra xác minh.
Với đối tượng Sùng Thị So, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại bản Nong Thăng, xã Phúc Than, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu. Và đối tượng Lò Văn Nam, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Hua Nà, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Phải nhận quyết định truy nã số 06 ngày 28 tháng 7 năm 2020 của Công an huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công.